hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và 4 điện thoại di động. Hai đối tượng khai nhận đã mua ma túy của một người đàn ông quốc tịch Lào ở khu vực biên giới. Khám xét nơi ở của Hờ Thị Dua, công an phát hiện thu giữ thêm 11 túi hồng phiến chứa khoảng 2.200 viên. Một tụ điểm đánh bạc do người mang quốc tịch Trung Quốc tổ chức và người tham gia chơi cũng đều là những người nước ngoài vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá. Vào khoảng 23 giờ ngày 27 tháng 10, Công an phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang bắt quả tang 8 đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Đánh bạc trái phép dưới hình thức mạt chược tại căn nhà số 186/16 Hùng Vương, phường Lộc Thọ.
Tại tầng trệt, lực lượng công an phát hiện khống chế đối tượng Gen Jun, 36 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Là người tổ chức đón khách đến đánh bạc và thu tiền sâu.
Thu giữ 1.870 nhân dân tệ và 34 triệu đồng tiền Việt Nam cùng 800 quân bài mạt chược.
Ngoài ra tạm giữ trong người các đối tượng số tiền trên 14 nhân dân tệ.
Hơn 34 triệu đồng tiền Việt Nam và 9 điện thoại di động.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Mộ Đức.
Tổ chức điều tra vụ một thanh niên bị đánh chết, nghi án liên quan nợ tiền.
Vào khoảng 11 giờ đêm qua, Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi tiếp nhận một bệnh nhân bị tử vong trước đó.
Với nhiều vết thương. Nạn nhân là Đặng Quốc Vệ, 27 tuổi, trú tại huyện Mộ Đức.
Gia đình nạn nhân cho biết, thời gian gần đây anh này bị nhiều đối tượng gọi điện đòi nợ.
Tìm đến nhà hăm dọa.
Trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ Nguyễn Duy Hưng, trú tại xã Đức Thắng, huyện Mộ Đức.
Do có liên quan tới vụ việc. Hưng khai nhận đánh anh Vệ tại nghĩa địa thôn Thanh Long.
Xã Đức Thắng rồi chở nạn nhân ra bệnh viện đa khoa Quảng Ngãi.
Khoảng 3 giờ chiều ngày hôm nay, ngay trước cửa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Việt Tiên Banh chi nhánh Quảng Ninh đã xảy ra vụ phá cửa xe ô tô lấy trộm 3,5 tỷ đồng.
Chi nhánh có trụ sở tại địa chỉ số 284 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Anh Phạm Văn Mạnh trú tại thành phố Hạ Long là người điều khiển chiếc xe ô tô bị đập cửa kính cho biết.
Anh đỗ xe trước cửa Vietinbank chi nhánh Quảng Ninh và vào giao dịch tại ngân hàng trong khoảng thời gian chưa đến 5 phút.
Khi quay ra xe, anh phát hiện cửa kính bên lái của xe bị phá vỡ, số tiền 3,5 tỷ đồng anh để trong xe đã bị mất.
Nhân viên bảo vệ ngân hàng cho biết, tại thời điểm này, ngân hàng có rất đông khách vào giao dịch, nhiều xe máy đỗ nên không để ý đến xe ô tô.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chiều nay, dự kiến Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án vụ kiện tranh chấp thiệt hại giữa công ty cổ phần Ánh Dương Việt Nam.
Gọi tắt là Vinasun, đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi Việt Nam, gọi tắt là Grab.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã thông báo sẽ quay trở lại phần xét hỏi để làm rõ thêm một số chi tiết trong vụ kiện này trước khi tuyên án.
Theo đơn khởi kiện của Vinasun, Grab hoạt động tại thị trường Việt Nam thông qua quyết định 24 QD.
Bgtvt ngày 7 tháng 1 năm 2016 của Bộ Giao thông Vận tải về việc thí điểm triển khai ứng dụng khoa học công nghệ.
Hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng, tức là cung cấp phần mềm cho đơn vị kinh doanh vận tải.
Nhưng Vinasun cho rằng trên thực tế Grab là doanh nghiệp kinh doanh vận tải taxi.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, đánh cháo khái niệm, gây thiệt hại nghiêm trọng về doanh thu, lợi nhuận của Vinasun.
Nên hãng khởi kiện yêu cầu Grab bồi thường thiệt hại 41,2 tỷ đồng.
Sau nhiều lần trì hoãn, từ ngày 17 tháng 10, Tòa án Kinh tế, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở lại phiên xét xử vụ kiện này.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.